Mường Tè là huyện có số hộ dân sống trong vùng có nguy cơ sạt lở cao nhất của tỉnh Lai Châu.
Theo kế hoạch năm 2018, Mường Tè phải di rời gần 200 hộ dân ở 4 điểm bản ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Tuy nhiên, do khó khăn về kinh phí đầu tư xây dựng và ổn định sinh kế cho người dân.
Nên Mường Tè phải lựa chọn thứ tự ưu tiên để chuyển 48 hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao trước mùa mưa năm nay.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Năm hộ dân của bản Nà Phầy, xã Vàng San, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu sinh sống ngay khúc cua suối Nậm Nhọ.
Vào mùa mưa, nước dồn từ các khe cạn triền núi đổ xuống Nậm Nhọ trở nên hung dữ mấy tháng liền.
Người dân ở bản Nà Phầy đã quen với việc cuốn gói đồ đạc rời nhà mỗi khi mưa to gió lớn.
Có lúc lũ quét xảy ra bất chợt, người dân chỉ kịp chạy tháo, còn đồ đạc trôi theo dòng suối.
Người dân nơi đây đang mong ngóng được chuyển đến vùng mới.
Để yên tâm lao động sản xuất.
Em với lại nước tạnh đi xong này mình mới về nhà. Bây giờ thì sắp đến mùa mưa rồi, mong nhà nước làm mặt bằng làm cho nhanh. Ở dưới bản thì nước nhiều, nước lũ nhiều thì sợ nó ngập dưới bản thì mong Đảng nhà nước chuyển nhanh cho bản đây cho nó yên tâm lao động sản xuất.
Theo kế hoạch năm 2018, huyện Mường Tè xác định di chuyển trên 200 hộ dân ở 4 điểm bản.
Thuộc các xã Tà Tổng, Pa Ủ, Vàng San và Pa Vệ Sủ ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Tuy nhiên, do khó khăn về ngân sách và chưa đầu tư kịp cơ sở hạ tầng.
Nên trước mùa mưa năm nay, huyện Mường Tè sẽ ưu tiên di chuyển trước 48.
Dân. Ngoài những khó khăn về việc tạo mặt bằng, thế rồi hỗ trợ người dân ban đầu.
Đồng thời với việc này thì còn liên quan đến các kết cấu hạ tầng liên quan.
Mà nguồn vốn của huyện, cái dự phòng ngân sách của huyện thì hàng năm thì khó có khả năng đáp ứng được.
Đồng thời cùng với việc này thì cái việc hỗ trợ cho người dân cũng gặp những cái khó khăn nhất định.
Phần hỗ trợ vùng di dân sạt lở.
Thì khoảng đạt đưa được khoảng 20 triệu một hộ.
Tuy nhiên là các hỗ trợ khác về khai hoang cải tạo đất, hỗ trợ sản xuất và các vấn đề khác.
Thế rồi là kết cấu hạ tầng thì cũng cần được cái sự quan tâm của nhà nước.
Cũng như các cái cộng đồng doanh nghiệp, cũng như các nguồn xã hội khác.
Mặc dù chính quyền huyện Mường Tè đã nỗ lực cố gắng.
Nhưng do địa hình dốc bị chia cắt mạnh nên quỹ đất của các xã rất hạn chế.
Kinh phí đầu tư hạ tầng và sinh kế cho người dân đến nơi ở mới rất hạn hẹp.
Hiện tại Mường Tè đang đẩy nhanh tiến độ và hoàn thiện kết cấu hạ tầng.
Huy động và lồng ghép các chương trình mục tiêu quốc gia, đảm bảo sinh kế cho người dân phát triển sản xuất.